Với tỷ lệ 81,16% đại biểu tán thành, nghị quyết thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị.
Tại thành phố Hà Nội đã được Quốc hội thông qua vào ngày 27 tháng 11.
Theo nghị quyết, chính quyền tại tất cả các phường và thị xã Sơn Tây của thành phố.
Sẽ chỉ còn Ủy ban nhân dân, các cấp khác vẫn bao gồm cả Ủy ban nhân dân và Hội đồng nhân dân.
Mô hình này không chỉ giúp cho bộ máy chính quyền thủ đô gọn nhẹ, thông suốt.
Mà còn tinh giản được một lượng lớn biên chế cũng như là tiết kiệm ngân sách.
Mô hình chính quyền phường bao gồm Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân.
Sẽ chỉ còn tồn tại đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2021.
Sau đó, Hội đồng nhân dân sẽ chấm dứt mọi hoạt động.
Ủy ban nhân dân cũng không phải là một cấp chính quyền mà chỉ là cơ quan hành chính nhà nước tại phường.
Cung ứng các dịch vụ công theo phân cấp ủy quyền.
Điều này sẽ giúp cho bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu quả hơn.
Vì trước đây khi Hội đồng nhân dân ra nghị quyết nhưng mà không có cái cơ hội.
Không phải là cái nơi có điều kiện để tổ chức thực hiện.
Vì vẫn chỉ là quyết nghị lại những nội dung mà cấp trên cũng đã thông qua.
Nên tôi rằng là khi mà không còn nữa thì cái việc đó nó trực tiếp.
Triển khai Ủy ban nhân dân phường chúng tôi triển khai thì nó sẽ chủ động hơn và nó sẽ hiệu quả hơn.
Không còn hội đồng nhân dân phường tại 177 phường thuộc 12 quận và thị xã Sơn Tây.
Cũng đồng nghĩa với việc một lượng lớn biên chế Hội đồng nhân dân phường.
Và đội ngũ không chuyên trách sẽ được tinh giản.
Việc sắp xếp với đội ngũ này hầu như không gặp khó khăn.
Bởi đa phần đại biểu là hưu trí và không chuyên trách.
Song vấn đề đặt ra là làm sao để không hạn chế quyền làm chủ của nhân dân.
Những vấn đề vướng mắc của cử tri vẫn được giải quyết kịp thời.
Khi vai trò giám sát của Hội đồng nhân dân phường không còn.
Đảng ủy, Ủy ban nhân phường chúng tôi cũng sẽ giao trách nhiệm.
Đặc biệt là đối với Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội.
Chắc chắn rằng là cái việc mà giám sát này.
Thì đối với Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội của phường sẽ được nâng cao hơn.
Tăng cường cái vai trò giám sát thứ nhất là của đại biểu Hội đồng nhân dân.
Cấp trên với địa phương.
Và việc thứ hai là chúng ta cũng phải có cái quy chế hoạt động của Ủy ban nhân dân.
Để chúng ta tiến hành kiểm soát cái quyền lực ở địa phương.
Ngày 19 tháng 4 năm 2019, Bộ Chính trị đã ban hành kết luận số 46.
Về đề án thí điểm quản lý theo mô hình chính quyền đô thị tại thành phố Hà Nội.
Vì vậy, việc xây dựng mô hình chính quyền gồm hai cấp.
Thành phố và quận, huyện, thị xã là đòi hỏi của thực tiễn.
Tuy nhiên, vấn đề phân cấp phân quyền.
Chức năng nhiệm vụ của Ủy ban nhân dân phường quận cần được làm rõ.
Để mô hình mới vẫn bảo đảm chức năng giám sát và đại diện cho ý chí, nguyện vọng của nhân dân.